Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, sáng nay mùng 6 tháng 5, đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tham dự đoàn có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, đồng chí Trương Thị Mai, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Thắng lợi của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ, chiến thắng của lòng yêu nước nồng nàn, ý chí bất khuất, kiên cường của dân tộc Việt Nam.
Được hôn đúc qua hàng nghìn năm lịch sử, là chiến thắng của đường lối kháng chiến.
Đường lối quân sự độc lập, đúng đắn, sáng tạo của Đảng ta, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là dịp chúng ta thêm tự hào về Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Về Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại đã lãnh đạo Đảng Cách mạng Việt Nam vượt qua mọi sóng gió, đi đến bến bờ vinh quang.
Là nguồn sức mạnh to lớn cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta ra sức phấn đấu thực hiện thắng lợi.
Cường lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Khơi dậy và thực hiện hóa khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.